Hiện tại, gia đình anh Mạnh mong chờ phương án xử lý của chính quyền các cấp.
Sau đó, gia đình mới tính phương án tiếp theo.
Chị Vũ Kim Quy, sinh năm 1987, con gái út của bà Loan cho biết.
Hiện mỗi ngày, chị cùng với hai chị gái vẫn thay nhau đến liều trông nom chăm sóc bà.
Tối chia người ở lại ngủ cùng.
Chị Quy nói.
Từ hôm sự việc xảy ra, chúng tôi muốn đón mẹ về nhưng mẹ không về.
Mẹ bảo các con gái đi lấy chồng, ở cùng nhà chồng, mẹ về sao được.
Bà nói, bà sống ở đây, chết cũng sẽ ở đây.
Đất ông bà gây dựng bằng mồ hôi nước mắt nên sẽ không đi đâu cả.
Nhiều người đồn chúng tôi không được chia đất, không có phần nên thờ ơ, lạnh nhạt với cụ.
Nhưng sự thực không phải như vậy.
Dù thế nào thì ba chị em vẫn phải làm tròn đạo hiếu với mẹ.
Chị Quy cho biết, năm 2019, anh trai và chị dâu thấy bố mất cũng được 8 năm.
Nên muốn sang tên mảnh đất còn lại cho mẹ.
Chị Quy và chị Quỳnh, con gái cả, đồng ý giấy chuyển nhượng sang tên.
Còn riêng chị Quyên, con gái thứ hai lại phản đối.
Và muốn khi nào mẹ trăm tuổi thì sang tên sau.
Giờ vẫn còn sống khỏe mạnh, chưa cần lo chuyện đó.
Nhưng bà Loan không chịu.
Chị Quy nói.
Ba chị em chúng tôi vẫn ký nhưng vẫn dặn mẹ.
Là đất cứ để tên bà, chứ đừng vội sang tên cho ai cả.
Bà đồng ý.
Sau tầm hơn nửa năm, bà chuyển miếng đất đó cho Chiến.
Chị dâu chở mẹ đi làm giấy tờ.
Thủ tục chúng tôi không hề hay biết.
Một thời gian sau, bà Loan và con trai, con dâu xảy ra mâu thuẫn.
Theo lời chị Quy, hễ cứ đi vắng là đồ dùng cá nhân của cụ bà đều bị phá hỏng.
Khi thì nồi cơm điện bị cắt dây.
Lúc đang tắm, bình nóng lạnh cũng bị ngắt.
Chị Quy, chị Quỳnh lấy người ở cùng làng.
Còn chị Quyên lấy chồng ở khác xã.
Kinh tế ba chị em không mấy khá giả.
Nhà nào cũng nuôi ba bốn đứa con.
Vợ chồng chị Quy làm công nhân.
Chị nói, chúng tôi không có nhu cầu muốn mẹ chia phần.
Bởi nghĩ cho cùng, phận gái đi lấy chồng.
Có một mình anh, bà ở với anh thì để cho anh chăm sóc bà.
Chứ mấy chị em không đòi hỏi gì.
Lúc đầu xảy ra mâu thuẫn, bà chịu đựng không dám nói.
Nhiều người trong làng bảo chúng tôi hiền, không dám khuyên nhủ chị dâu.
Nhưng bọn tôi cứ sang thăm, chị lại tỏ thái độ khinh khỉnh.
Nên không dám sang nhiều lần.
Chỉ có tối đi làm về mới ghé vào.
Trong cuộc sống, mâu thuẫn giữa những người thân trong gia đình.
Thường xuất phát từ việc bất đồng quan điểm, so bì lợi ích.
Chỉ một vài mét đất, một vài triệu đồng.
Cũng dễ dàng trở thành lưỡi dao sắc cắt đi tình cảm máu mủ ruột già.
Thậm chí có những câu chuyện đau lòng để rồi hối hận đã quá muộn màng.
Quay trở lại với vụ việc trên.
Liệu rằng trong thời gian tiếp theo,
Sự việc sẽ được chính quyền địa phương và những người trong cuộc giải quyết như thế nào?
Chúng tôi sẽ cập nhật khi có thông tin mới nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.